Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có buổi làm việc với lãnh đạo thành phố Hồ Chí Minh, Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh, tỉnh Bình Dương và các bộ ngành liên quan.
Nhằm đưa ra các giải pháp tháo gỡ khó khăn, tạo điều kiện để Đại học Quốc gia Tp Hcm phát triển hơn nữa.
Tại buổi làm việc, lãnh đạo nhà trường đã báo cáo với Thủ tướng về việc Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh đang được xây dựng.
Theo mô hình đô thị khoa học hiện đại đầu tiên của cả nước, nhưng diện tích đã giải phóng mặt bằng chỉ đạt 73.
Và khó khăn trong công tác xây dựng dự án là chưa hoàn thành khu tái định cư, chính sách giá đền bù không ổn định.
Thay đổi theo thời gian, giá đất ngày càng tăng dẫn đến khiếu kiện ngày càng nhiều do có chênh lệch về giá đất.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã ghi nhận các ý kiến của Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh, chỉ đạo các địa phương, bộ ngành liên quan.
Những công việc cụ thể như chủ trương điều chỉnh dự án đầu tư xây dựng Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh và điều chỉnh tăng tổng mức đầu tư.
Của dự án bồi thường giải phóng mặt bằng trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh, bố trí kịp thời nguồn vốn ngân sách cho công tác bồi thường giải phóng mặt bằng.
Chỉ đạo Thành phố Hồ Chí Minh và tỉnh Bình Dương tiếp tục hỗ trợ cho vay vốn, thực hiện công tác này và cho phép Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh.
Được vay vốn ngân hàng để chi trả cho công tác này, nhằm tạo điều kiện thuận lợi nhất cho Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh phát triển đúng hướng.
Thực hiện tốt nhiệm vụ chính phủ giao, là đơn vị tiên phong trong quá trình đổi mới căn bản, toàn diện giáo dục và đào tạo.
Mô hình tiên phong trong tự chủ đại học, trong đó trách nhiệm cộng đồng, trách nhiệm giải trình là một yêu cầu quan trọng.